Hiện nay tỷ lệ mắc bệnh thận đang gia tăng và độ tuổi mắc bệnh hiện nay ngày càng trẻ hóa.
Mặc dù là căn bệnh phổ biến và nguy hiểm, nhưng bệnh thận thường không gây ra triệu chứng gì cho tới khi đã tiến triển.
Do vậy, nhằm giúp người dân hiểu rõ hơn về cách phòng, chăm sóc và điều trị các bệnh lý thận.
Mới đây, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đã tổ chức chương trình khám tư vấn miễn phí về các bệnh lý thận.
Tham gia chương trình, người dân được khám tư vấn miễn phí về các bệnh lý thận phổ biến như suy thận.
Thận đa nang, viêm cầu thận mạn, nhiễm trùng tiết niệu.
Đây là căn bệnh phổ biến và nguy hiểm, nhưng bệnh thận thường không gây ra triệu chứng gì cho tới khi đã tiến triển.
Ngoài ra, việc tự điều trị tùy tiện của người bệnh cũng là yếu tố làm bệnh thận nhanh tiến triển đến giai đoạn cuối.
Do vậy, điều quan trọng là mọi người cần được trang bị kiến thức, hiểu biết và lắng nghe cơ thể mình.
Để phát hiện ra sớm những dấu hiệu của bệnh như chân tay phù, thay đổi khi đi tiểu.
Đi tiểu nhiều về đêm, tiểu có nước bọt, tiểu ra máu, người mệt mỏi, sút cân.
Chính bởi vai trò quan trọng của thận và những mối nguy bệnh này gây ra.
Việc trang bị kiến thức, tăng cường công tác dự phòng là rất quan trọng để giảm thiểu tỷ lệ mắc bệnh.
Mỗi người cần nâng cao ý thức kiểm soát cân nặng thông qua chế độ ăn uống hợp lý.
Vận động hàng ngày để bảo vệ bộ máy lọc tự nhiên của cơ thể mình.